Sáng nay chủ trì hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự tháng 1 năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã biểu dương toàn thể lực lượng.
Nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường các biện pháp kiểm tra, chỉ đạo công tác trực, ứng trực, sẵn sàng chiến đấu.
Bảo đảm an ninh trật tự phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn và tiết kiệm.
Trong tháng 1 đã điều tra khám phá trên 3.100 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt gần 7.200 đối tượng.
Triệt phá 29 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý hơn 900 vụ, hơn 3.500 đối tượng cờ bạc.
Tội phạm ma túy phát hiện trên 3.400 vụ, gần 4.900 đối tượng, thu giữ trên 80 kg heroin, gần 500 kg và trên 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Tình hình giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giảm cả ba tiêu chí.
Cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy và quá tải trọng.
Tạo hiệu ứng xã hội tốt, ý thức người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.